Từ ngày 3 tháng 4 đến ngày 8 tháng 4, tại nhà thi đấu Phú Thọ, thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao năm 2000.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao, Trung tâm Đổi mới sáng tạo và Khởi nghiệp thuộc Sở Khoa học Công nghệ Tp Hcm.
Và một số doanh nghiệp trên địa bàn phối hợp tổ chức.
Hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao Thành phố Hồ Chí Minh 2018 có 600 gian hàng cùng 300 doanh nghiệp sẽ tham gia trưng bày các sản phẩm hữu cơ.
Sản phẩm có chỉ dẫn địa lý mới nhất, các sản phẩm được công nhận hàng Việt Nam chất lượng cao.
Triển lãm đường ra thị trường thế giới của hàng Việt Nam chất lượng cao với các sản phẩm nông nghiệp đạt chỉ dẫn địa lý mới được chính phủ cấp phép.
Ngoài ra còn có những chia sẻ trao đổi chuyên sâu về công nghệ dành cho doanh nghiệp và các bạn trẻ khởi nghiệp.
Hội chợ năm nay ngoài việc cung cấp cho người tiêu dùng thành phố hàng ngàn sản phẩm chất lượng cao do doanh nghiệp Việt sản xuất.
Đây còn là nơi để người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, nhất là đông đảo công dân lao động.
Có dịp vui chơi, mua sắm các sản phẩm hàng Việt Nam chất lượng cao với nhiều ưu đãi hấp dẫn và quà tặng miễn phí.